Vài ngày trở lại đây, người dân bắt đầu đổ ra ngoài đường khi chưa hết hiệu lực của chỉ thị 16 về cách ly xã hội.
Đây là vấn đề đáng lo ngại bởi nếu người dân ra đường đông thì việc lây nhiễm trong cộng đồng là khó có thể ngăn chặn.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 để thảo luận về việc cần thiết phải thực hiện chỉ thị số 16.
Thủ tướng nhấn mạnh vẫn cần phải tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Truyền thông cần dành nhiều thời gian cho các bác sĩ, cho ngành y tế, cho những tấm lòng nhân ái.